Bốn bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật của vụ án ma túy mà công an tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá trong chiều qua.
Xác định nghi vấn về một đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy lớn từ tỉnh Bình Thuận vào địa bàn Lâm Đồng với nhiều chân rết cư trú tại nhiều địa bàn.
Tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án, khẩn trương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Công an tỉnh Bình Thuận đấu tranh làm rõ.
Đêm ngày 4 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng chia làm 5 mũi trinh sát đã đồng loạt đột kích vào nhà ở, phòng trọ, nơi ẩn náu của nhóm đối tượng này.
Bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh, trú tại tỉnh Bình Thuận và 6 đối tượng, thu giữ tang vật gồm 4 bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt nhiều vụ mua bán, vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng và các tỉnh để kiếm tiền từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.